Tại Nhà hát lớn Hà Nội, Nhà hát kịch Việt Nam đã công diễn vở kịch nói Bệnh sĩ của cố tác giả Lưu Quang Vũ.
Đánh dấu sự trở lại phục vụ khán giả của các đơn vị nghệ thuật biểu diễn sau dịch COVID-19.
Vở kịch nói Bệnh sĩ của tác giả Lưu Quang Vũ là vở kịch nổi tiếng ý nghĩa với thông điệp xã hội của tác phẩm cho đến thời điểm hiện tại vẫn mới.
Đây cũng là tác phẩm thành công của nhà hát kịch khi đã có 300 đêm diễn ở trong và ngoài nước.
Nhận được nhiều phản hồi tích cực của công chúng.
Bởi thế, vở diễn đã được Cục Nghệ thuật biểu diễn lựa chọn là tác phẩm mở màn cho đợt ra quân lần này của nhà hát tại thủ đô Hà Nội.
Đêm diễn không chỉ mang tới cho người xem nhiều tiếng cười sảng khoái và tâm trạng tươi vui trong ngày sáng đèn đầu tiên trở lại của sân khấu kịch.
Mà còn mang lại niềm hứng khởi, sự lạc quan cho các thế hệ diễn viên nhà hát khi họ được trở lại với sân khấu sau gần 3 tháng bị gián đoạn.